Trước tình hình mưa lũ kéo dài ở Thừa Thiên Huế, đoàn công tác do ông Trần Quang Hoài,
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Vừa đi kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ trái mùa gây ra và chỉ đạo phương án khắc phục hậu quả.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Hoàng Hải Minh cho biết.
Đây là đợt mưa có lượng và cường độ lớn, lũ trái mùa, mưa to ở vùng núi kết hợp với vùng đồng bằng.
Đã gây ra đợt lũ trên diện rộng trên sông Ô Lâu, sông Bồ, sông Hương, sông Nông, sông Chùi, Bù Lu.
Mặt khác, hệ thống đê nội đồng ven sông Bồ, sông Hương và các sông khác có cao trình bờ rất thấp.
Từ cộng 0,3 chi 1 m.
Nhiều đoạn đê đã đầu tư quá lâu xuống cấp nên khi mực nước dòng chảy trên sông lớn đã tràn qua mặt đê.
Qua kiểm tra, Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài.
Đề nghị tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các địa phương thực hiện tốt công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ trái mùa gây ra.
Nhất là các diện tích lúa còn lại của người dân.
Tiến hành cắt điện ở những nơi còn bị ngập sâu và có cảnh báo để tránh các tai nạn đáng tiếc xảy ra với người dân trong vùng ngập nước.
Với những thiệt hại do thiên tai gây ra trong đợt này.
Tỉnh cần sớm có báo cáo cụ thể gửi cơ quan trung ương xem xét hỗ trợ khắc phục.
Bên cạnh đó, Phó trưởng ban Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai lưu ý địa phương.
Có nhiều nghiên cứu để có giải pháp chuyển đổi mùa vụ phù hợp đối với một số vùng thấp trũng trên địa bàn.
Trước hiện tượng thời tiết bất thường ngày càng diễn ra bình thường như hiện nay.
Ông Hoài nhấn mạnh rằng, thời gian gần đây các hiện tượng thời tiết cực đoan ngày càng diễn biến phức tạp, bất thường.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sản xuất của người dân.
Trong bối cảnh đó, địa phương cần chủ động ứng phó là giải pháp đặc biệt quan trọng.
Để giảm thiểu rủi ro và thiệt hại do thiên tai gây ra.
Nhanh tiến độ sửa chữa hư hỏng sự cố công trình phòng chống thiên tai.
Nhất là các công trình trọng điểm đê, hồ đập sung yếu có nguy cơ xảy ra sự cố trong mùa lũ.
Di dời dân cư khẩn cấp khỏi vùng thiên tai, v v.
Đặc biệt chú trọng xây dựng và nâng cao hiệu quả của lực lượng xung kích phòng chống thiên tai ở cấp xã.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức, hướng dẫn kỹ năng ứng phó với các loại hình thiên tai cho người dân.
Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến thời điểm này, địa phương có một người tử vong, 5 người bị thương, hơn 35 nhà tốc mái.
Khoảng 20.090 hectare lúa bị ngập úng, trong đó 12.502 hectare ngập nặng.
Hectare rau màu, cây ăn quả cũng bị ngập, v v.
Nhiều vùng trũng ngập sâu hơn nửa mét, sạt lở một số nơi, giao thông chia cắt.
Dự báo mưa lớn vẫn còn tiếp diễn ở Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới, Thủy điện Hương Điền vẫn đang vận hành điều tiết nước.